Nhận lời mời của Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen, hôm nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã lên đường sang Siem Reap, Campuchia tham dự hội nghị cấp cao Ủy hội sông Mekong quốc tế lần thứ 3 từ ngày 4 đến ngày 5 tháng 4. Ủy ban sông Mekong.